Chỉ mất 0,74 giây, trang công cụ tìm kiếm Google đã tìm ra 1.160.000 kết quả cho cụm từ bằng giả đại học.
Các trang web được quảng cáo công khai trên mạng về dịch vụ làm bằng cấp giả.
Trang nào cũng khẳng định đảm bảo chất lượng hàng đầu, uy tín, chuyên nghiệp, giá tận lò, tiết kiệm thời gian, chi phí, không qua trung gian và giao hàng toàn quốc.
Kích chuột vào trang web dịchvụbangcấpgiấytờ.com.
Dễ dàng có thể nhận thấy đây là trang web được thiết kế khá công phu.
Số điện thoại thậm chí được đăng tải công khai kèm dòng chú thích, tư vấn miễn phí.
Tất cả các nhu cầu đều được đáp ứng từ bằng đại học đến cà vẹt.
Một bộ phận nhỏ người đã có cái nhu cầu sử dụng cái văn bằng, nhưng trong đó thì mọi người lại không có cái trình độ học lực học vấn như vậy.
Có cái nhu cầu để sử dụng văn bằng chứng chỉ giả.
Và chính vì cái việc mà có cái nhu cầu như vậy thì lập tức là chúng ta thấy rằng là có một số cái bộ phận, một số cái đối tượng đã thực hiện cái hành vi là sản xuất để bán những cái văn bằng chứng chỉ giả đó cho những cái người mà người ta có nhu cầu để tiêu thụ những cái văn bằng chứng chỉ giả.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên, 31 tuổi, trú tại xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào cuối năm 2000.
Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bằng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Từ bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên được nhận vào làm việc tại Ủy ban Nhân dân xã và tiếp tục sử dụng bằng giả trên để trúng tuyển vào kỳ tuyển dụng viên chức cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng an ninh điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định các tài liệu mà đối tượng sử dụng.
Kết quả xác định, chữ ký và hình dấu trên đối tượng giám định là giả, không trùng khớp với mẫu so sánh thu được tại các cơ quan đã xác minh. Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày bị phát hiện, nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này. Tại vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi, chứ không có suy nghĩ là không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Đây là hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm, 37 tuổi và Nguyễn Thái Dương, 33 tuổi, ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các đối tượng trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế.
Để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh và chữa bệnh.
Em có mua cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề.
Hợp thức hóa cái công việc của em đang làm, bởi vì đứng ghế thì bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề mới đứng ghế được.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ, bằng cấp chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Góp phần ngăn chặn hiệu quả với loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu, con dấu ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Sử dụng kỹ thuật vi tính, con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó.
Nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và cũng.
Thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền. Hầu hết các đường dây hoạt động trong lĩnh vực này đều có quy mô lớn và được tổ chức chặt chẽ với hệ thống chân rết phức tạp.
Năm 2019, vì muốn có bằng lái xe ô tô hạng B2 nhưng lại không muốn mất thời gian đi học.
Thạch đã liên hệ với một đối tượng trên mạng xã hội làm giả một giấy phép lái xe ô tô.
Đến cuối năm 2000.
Thì Thạch bị phát hiện cùng giấy phép lái xe giả khi đang lưu thông trên đường.
Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng và cung cấp cho người ta hai cái ảnh chụp chứng minh nhân dân mặt trước sau.
Và một cái ảnh chụp hình 3x4.
Sau đó khoảng vài ngày thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm.
Bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2.
Cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Đối tượng Phạm Văn Vũ sinh năm 1997.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, Vũ thuê các căn hộ trong những khu trung cư cao cấp.
Vũ nuôi nhiều đàn em và phân công đảm trách ở từng phần việc cụ thể.
Và tất cả đều không biết nhau.
Vũ trực tiếp chỉ đạo đàn em.
Sang Trung Quốc mua phôi.
Toàn bộ những công đoạn từ chuẩn bị phôi, tem, dán, ép, vận chuyển.
Cho đến tìm kiếm khách hàng được đối tượng làm quy trình khép kín, đảm bảo bí mật.
Tìm khách hàng thông qua mạng xã hội Facebook, chạy quảng cáo và tiếp cận đến khách hàng.
Và lấy tiền khách hàng hạng xe máy từ 1 triệu cho đến 1,3 triệu.
Hạng ô tô thì từ 2 triệu đến 3-4 triệu.
Theo quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự, khi sử dụng giấy tờ giả thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nếu bị phát hiện khởi tố về tội danh sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Có thể chịu hình phạt tiền từ 30 triệu đồng, cải tạo không giam giữ đến tù giam từ 6 đến 7 năm tù.
Tùy mức độ hành vi phạm tội.
Để góp phần ngăn chặn, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Trong công tác kiểm tra, quản lý thì người dân cần nâng cao ý thức không mua bán.
Sử dụng các loại giấy tờ bằng cấp giả, tránh tiếp tay cho tội phạm hoạt động.